Tại kỳ họp bất thường lần thứ hai năm 2019, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Nguyên khóa 13, nhiệm kỳ 2016-2021 đã thực hiện quy trình công tác cán bộ thuộc thẩm quyền Hội đồng Nhân dân tỉnh theo quy định của luật.
Cụ thể, kỳ họp đã miễn nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh khóa 13, nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Nhữ Văn Tâm do được nghỉ hưu theo chế độ và bầu bổ sung chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đối với ông Lê Quang Tiến, nguyên tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Thái Nguyên, bầu bổ sung 3 ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh và miễn nhiệm một ủy viên Hội đồng Nhân dân tỉnh và hai ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh do được điều động.
Nhận nhiệm vụ công tác mới. Kết quả bỏ phiếu đối với việc miễn nhiệm và bầu bổ sung các vị trí nói trên đều đạt cao. Trên cơ sở đó, tại kỳ họp, các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh đã thống nhất biểu quyết thông qua 5 nghị quyết về công tác cán bộ.